Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ động thổ dự án đầu tư xây dựng và kinh doanh kết cấu hạ tầng.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái có quy mô 588,84 ha, nằm trong phạm vi quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Thái Bình.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 1486 ngày 28 tháng 10 năm 2000.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái nằm tại vị trí chiến lược kết nối tam giác kinh tế trọng điểm Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Bên cạnh đó, khi tuyến đường ven biển được hình thành, khoảng cách tới cảng quốc tế Lạch Huyện, Hải Phòng sẽ được rút ngắn khoảng 40 km.
Sân bay quốc tế Cát Bi, Hải Phòng còn khoảng 30 km.
Đây chính là yếu tố tiên quyết để khu công nghiệp Liên Hà Thái được lựa chọn là khu công nghiệp trọng điểm.
Triển khai đầu tiên trong khu kinh tế Thái Bình.
Dự án được coi là công trình trọng điểm đầu tiên trong khu kinh tế Thái Bình.
Chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Bình khóa 20 thành công, là công trình khởi đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Có dấu ấn quan trọng trong việc lan tỏa trong việc thu hút đầu tư phát triển khu kinh tế.